Thời gian gần đây, mặc dù Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tuyên bố đóng cửa rừng tự nhiên ở Tây Nguyên.
Và chỉ đạo các cấp chính quyền cùng các ngành chức năng tăng cường công tác quản lý, bảo vệ rừng, xử lý nghiêm các đối tượng phá rừng.
Thế nhưng tại nhiều khu rừng tự nhiên ở tỉnh Đắk Lắk, lâm tặc vẫn ngang nhiên chặt phá rừng như chỗ không người.
Trong những ngày cuối tháng 3 vừa qua, phóng viên truyền hình nhân dân đã xâm nhập vào các tiểu khu rừng tự nhiên.
Được giao cho công ty lâm nghiệp Chư Mờ Lanh nằm trên địa bàn xã Chư Mờ Lanh, huyện Ea Súp, Đắk Lắk.
Quản lý và tận mắt chứng kiến cảnh lâm tặc ngang nhiên phá rừng ở đây.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi được vào sáng ngày 23 tháng 3 năm 2017 tại tiểu khu 273 do công ty lâm nghiệp Chư Mờ Lanh.
Nằm trên địa bàn xã Chư Mờ Lanh, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk quản lý.
Chỉ trong một buổi sáng, các đối tượng lâm tặc đã cưa cắt triệt hạ trắng gần 100 cây gỗ tại tiểu khu này.
Tại hiện trường, tiếng cưa máy triệt hạ cây rừng của lâm tặc vẫn nổ vang.
Hàng trăm cây rừng bị triệt hạ, nằm la liệt.
Tình trạng phá rừng ở đây diễn ra công khai, nhưng không hiểu vì sao không thấy chủ rừng.
Cũng như lực lượng quản lý, bảo vệ rừng của huyện Ea Súp đến ngăn chặn.
Chủ yếu là thực sự tôi nói là lâm trường tiếp tay là nhiều. Thứ nhất, cái thứ hai là rừng của đa số là anh em của con cháu của họ đấy. Là giờ đa số là rừng rồi là rẫy ruộng rồi là họ bán hết.
Qua có họ bán họ cho dân nó làm.
Mà xử đấy cho các anh coi như mấy cái rừng này giờ là con như nó trọc hết không còn một cái gì.
Nhưng cái tình trạng này mà nếu không bảo vệ được thì cái hồ thượng này rồi cũng sẽ mất.
Trong suốt buổi sáng chúng tôi ghi hình, tiếng cưa máy phá rừng của lâm tặc nổ vang cả một khu rừng.
Các đối tượng lâm tặc thì tàn phá hết rừng già đến rừng non.
Nhưng không hề thấy bóng sáng của một lực lượng chức năng bảo vệ rừng nào ghé qua đây cả.
Trách nhiệm như diện tích ngày hôm nay.
Thì trách nhiệm trước hết là tiểu khu trưởng.
Anh tiểu khu trưởng phải chịu trách nhiệm quản lý cái diện tích được đơn vị giao.
Mà khi mà để phá rừng mà không phát hiện cũng như không báo cáo.
Ở đây là phải quy trách nhiệm cho đơn vị chủ rừng.
Mà đặc biệt là người đứng đầu của đơn vị đó phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Trước cái việc mà để tài nguyên rừng bị mất.
Được giao cho mà không quản lý, không triển khai lực lượng để rừng mất.
Vấn đề này là rõ ràng là đơn vị chủ rừng là người được giao tài nguyên rừng.
Thì phải hoàn toàn chịu trách nhiệm trước cơ quan nhà nước, trước pháp luật.
Trong khi đơn vị chủ rừng và lãnh đạo chính quyền địa phương cho rằng.
Công tác quản lý, bảo vệ rừng và xử lý các đối tượng phá rừng trên địa bàn.
Còn gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng, chỉ trong một buổi sáng, chúng tôi đã tiếp cận và ghi hình hiện trường.
Lâm tặc ngang nhiên phá rừng một cách công khai.
Nhưng không có đơn vị, lực lượng chức năng nào đến ngăn chặn.
Rõ ràng, công tác quản lý, bảo vệ rừng của công ty lâm nghiệp Chư Mờ Lanh.
Đang bị buông lỏng, cần phải xử lý nghiêm.